Thích môn nghệ thuật tinh tế này. Không phải ngẫu nhiên mà vở ba lê Hồ Thiên Nga lại nổi tiếng trong suốt chiều dài lịch sử như vậy.
Nó diễn tả được những tâm tư cháy bỏng trong mỗi con người, tình yêu thánh thiện, ước mơ cao cả, nỗi thất vọng và sự cám dỗ của đời thường.
Hồ Thiên Nga là vở ballet đầu tay của nhà soạn nhạc thiên tài thế giới Tchaikovsky.
Tchaikovsky tên đầy đủ là Piotr Ilyich Tchaikovsky.
Ông sinh năm 1840 trong một gia đình quý tộc bậc trung.
Ông bộc lộ năng khiếu âm nhạc từ nhỏ nhưng học ngành luật theo ý cha mẹ.
Sau khi mẹ ông mất, nỗi buồn khôn nguôi khiến ông quyết định bỏ nghề luật và đeo đuổi niềm đam mê âm nhạc.
Tchaikovsky tốt nghiệp Nhạc viện Petersburg với huy chương bạc danh giá.
Sau đó ông tới Moscow trở thành giáo sư nhạc viện thành phố, tập trung vào con đường âm nhạc chuyên nghiệp.
Ông cho ra đời các nhạc phẩm đậm chất Nga theo một lối rất riêng biệt.

Lượt các tác phẩm nổi tiếng được ra đời, các vở opera Con đầm bích và Evgeny Onegin.
Các vở ballet Kẹp hạt dẻ, Người đẹp ngủ trong rừng và Hồ Thiên Nga.
Với suy nghĩ ba lê cũng là một bản giao hưởng, Tchaikovsky đã làm thay đổi hoàn toàn cách suy nghĩ về các vở ba lê thời đó.
Ông đã đưa môn nghệ thuật giải trí trở thành nghệ thuật trừu tượng, sâu sắc trong tư duy.
Nhiều tác phẩm của ông phản ánh những tâm tư, khát vọng, nghĩ suy của con người thời đại.
Hay những câu chuyện thần thoại, những trang sử quang vinh của đất nước.
Đặc biệt, bản giao hưởng Con đầm Bếch là tác phẩm bi kịch đạt đến đỉnh cao.
Tchaikovsky sáng tác thành công nhiều thể loại, từ giao hưởng, nhạc kịch cho đến thính phòng.
Mọi người không phân biệt sắc tộc đều có thể hiểu âm nhạc của ông, cảm nhận được tình yêu và những cảm xúc mãnh liệt.
bởi lẽ đó tất cả các người đều có thể hiểu âm nhạc của ông
Tchaikovsky không chỉ là niềm tự hào của nền âm nhạc Nga mà còn là niềm tự hào của nền văn hóa thế giới.
Ngày 6 tháng 11 năm 1893, Tchaikovsky mất do dịch tả hoành hành và thế giới mất đi một tài năng âm nhạc lớn.
Nhưng những người yêu âm nhạc, yêu nghệ thuật sẽ còn tiếp tục kế thừa và tiếp tục vang mãi những thanh âm đẹp đẽ mà Tchaikovsky đã mang tới thế giới này.